Trước việc nhiều người dân tự ý mua thuốc kháng virus Monupiravir ở hiệu thuốc lẫn trên thị trường chợ đen.
Sở Y tế tp hcm vừa khuyến cáo người dân không nên mua tích trữ vì nguồn thuốc Monupiravir trên thị trường không thiếu.
Thành phố cũng còn 29 liều phát miễn phí.
Theo Sở Y tế tp hcm, hiện thành phố sẽ còn khoảng 29.000 liều thuốc kháng virus đang cấp phát miễn phí cho F đủ điều kiện.
Tại các trạm y tế cố định và lưu động. Đồng thời, Bộ Y tế đã cấp phép sản xuất thuốc Monupiravir cho ba doanh nghiệp dược.
Năng lực sản xuất của các đơn vị này là khoảng 2 triệu viên thuốc một tháng.
Sắp tới Bộ Y tế sẽ cấp phép sản xuất Monupiravir cho các công ty đủ điều kiện khác.
Vì vậy nguồn thuốc Molnupiravir trên thị trường không thiếu.
Mặt khác, thuốc kháng virus có hạn sử dụng ngắn, chỉ từ 6 đến 8 tháng, chữ lâu sẽ không có lợi.
Đặc biệt Molnupiravir là thuốc điều trị kê đơn, người bệnh bắt buộc phải đáp ứng đủ điều kiện mới được sử dụng thuốc.
Khi dùng phải tuân thủ nghiêm hướng dẫn của Sở Y tế.